Hiện tại đang là mùa mưa, nhưng tại vài địa phương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, nước sông Hồng đang ở mực thấp bất thường, gây nguy cơ thiếu nước để cung cấp cho người dân.
Mời quý vị đến với phản ánh của truyền hình nhân dân tại Phú Thọ.
Từ nhiều năm nay, dòng chảy sông Hồng thay đổi nên đã tạo một bãi bồi khá lớn, làm ảnh hưởng đến việc vận hành máy bơm của xí nghiệp cấp nước thị xã Phú Thọ.
Đặc biệt hơn nữa là dù đã giữa tháng 7 âm lịch, tháng cao điểm của mùa mưa, nhưng mực nước sông đã xuống thấp bất thường.
Giữa tháng 7 này là con nước của tháng 7 là nước rất to, rất lớn. Nhưng năm nay đã gần đến rằm tháng 7 rồi là không có nước và bãi bồi nổi lên là lấp kín luôn dòng chảy dẫn nước, cấp nước vào miệng giếng thu của xí nghiệp cấp nước Phú Thọ.
Nên là gây rất khó khăn cho việc lấy nước vào, đưa nước vào sản xuất phục vụ nhân dân trên địa bàn xã Phú Thọ và huyện Thanh Ba.
Nước sông xuống thấp làm ảnh hưởng đến nguồn cung cấp nước sinh hoạt cho khu vực thị xã Phú Thọ và huyện Thanh Ba. Do không.
Để đưa máy múc xuống khu vực bãi bồi nên những ngày qua, xí nghiệp cấp nước thị xã Phú Thọ đã phải huy động toàn bộ lực lượng cán bộ công nhân viên tiến hành đào kênh dẫn nước để bảo đảm cung cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Nước sông xuống thấp vào giữa mùa mưa là hiện tượng bất thường diễn ra trong khoảng 4 năm nay. Các biện pháp hiện tại chỉ là giải pháp tình thế.
Còn về lâu dài, nhằm khắc phục tình trạng bồi lắng thì cơ quan chức năng phải tiến hành nạo vét toàn bộ khu vực này nhằm khơi thông dòng chảy để có nguồn cung cấp nước dồi dào khi nước sông xuống thấp.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng cần phải nâng cao ý thức trách nhiệm để sử dụng nước tiết kiệm hiệu quả.